chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đó thấy hai vị khách hát karaoke ra về mà không thanh toán, nhân viên chạy theo yêu cầu trả tiền thì bị một người dùng hung khí tấn công dẫn đến tử vong.
Cụ thể, tối ngày 5 tháng 5, hai khách nam tới hát tại quán karaoke trên đường số 11, phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tới khoảng 21 giờ 30 phút, hai người này ra tính tiền để về, nhưng một người lại bỏ ra đường đứng.
Người còn lại chạy để đến gọi bạn vào để cùng nhau tính tiền trả cho quán.
Thấy hai vị khách lâu trở vào quán, anh Cao Mạnh Huy, 29 tuổi, quê Đắk Lắk.
Là nhân viên của quán ra nói chuyện, yêu cầu khách thanh toán.
Nói chuyện xong, anh Huy quay lưng đi bất ngờ bị một người lấy hung khí tấn công vào người nhiều nhát.
Bị tấn công bất ngờ, anh Huy ôm vết thương chạy đi kêu cứu.
Tuy nhiên chạy được một đoạn tới cửa quán thì gục ngã.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi gây án, thủ phạm nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Còn người đi hát chung thì ngơ ngác không hiểu vì sao bạn mình lại tấn công anh Huy.
Sau đó người này đã ở lại hiện trường cung cấp lời khai cho công an.
Nhận thông tin, công an có mặt phong tỏa hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Trích xuất camera để điều tra vụ việc.
Công an đang truy bắt thủ phạm.
Mới đây tại Bình Phước đã xảy ra vụ việc hai người bạn lao vào hỗn chiến khi hát karaoke.
Người đàn ông bị bạn nhậu dùng chiếc nồi tấn công vào vùng đầu.
Chiều ngày 5 tháng 4, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an huyện Bù Đăng vẫn đang khám nghiệm để điều tra vụ án mạng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là ông Lâm Tấn Hát, 45 tuổi, tại xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Người được cho là gây ra sự việc là Phạm Văn Bảy, 34 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, ngày 4 tháng 4, ông Hát đến nhà một người bạn.
Tại thôn Bình Minh, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng để nhậu.
Trong cuộc nhậu này cũng có Phạm Văn Bảy.
Khi tất cả đã ngả say, mọi người bắt đầu hát karaoke.
Trong lúc hát, giữa ông Hát và Bảy xảy ra mâu thuẫn.
Lời qua tiếng lại, hai người đã lao vào đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Bảy dùng chiếc nồi bằng kim loại tấn công vào đầu ông Hát.
Sau đó đầu nạn nhân chảy nhiều máu và ngã gục xuống nền nhà.
Thế vậy mọi người đã đưa nạn nhân đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng.
Chiều 5 tháng 4, ông Hát đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện cơ quan công an đang làm việc với Bảy để làm rõ vụ việc.
Trước đó, một vụ việc tương tự đã xảy ra tại Đà Nẵng.
Theo đó, ngày 14 tháng 3 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự một nghi phạm sát hại người.
Vụ án mạng xuất phát từ việc hát karaoke bằng loa kẹo kéo gây ồn ào.
Nghi phạm là Lê Công Bình, 31 tuổi, quê thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại đường Phạm Như Sương, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đang bị củng cố hồ sơ để khởi tố hành vi sát hại người.
Theo điều tra ban đầu, vụ việc xảy ra tại dãy nhà trọ đường Phạm Như Sương vào đêm 13 tháng 3.
Tại đây có Bình, anh Mai Nhân Phương, 34 tuổi, quê huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Anh Trần Văn Thắng, 32 tuổi, quê thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Hai chị em Đinh Thị Thương, 22 tuổi và Đinh Thị Yêu, 19 tuổi.
Cùng ngụ tại huyện Đại Lộc, Quảng Nam, cùng thuê trọ.
Trước đó vào đêm 13 tháng 3.
Anh Phương, Thắng và hai chị em yêu thương ngồi nhậu trước dãy trọ.
Và sử dụng loa kẹo kéo để hát karaoke.
Đến khuya cùng ngày, cả nhóm đang hát karaoke thì Lê Công Bình đến bàn nhậu.
Đề nghị anh Thắng ngừng hát, tắt nhạc đi ngủ để không làm phiền hàng xóm.
Lúc này giữa anh Thắng và Bình xảy ra mâu thuẫn đấu đá.
Mặc dù Bình đã giải thích cho xóm trọ chủ yếu là công nhân, người lao động.
Cần nghỉ ngơi ban đêm, nhưng Thắng vẫn không nghe, không dẹp loa kẹo kéo.
Lúc này, một số người trong.
Dãy trọ đã khuyên ngăn cũng như can ngăn hai thanh niên.
Nhưng hai thanh niên vẫn xông vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Bình bất ngờ rút dao từ túi quần tấn công anh Thắng.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi sát hại người, Bình đến công an phường Hòa Khánh Nam đầu thú và khai báo sự việc.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường một dao nhọn, một loa kẹo kéo.
Vụ việc được chuyển cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Vào rạng sáng ngày 21 tháng 10 năm 2023, tại Hải Phòng cũng đã xảy ra vụ việc.
Một nam thanh niên bị sát hại sau mâu thuẫn xảy ra tại quán karaoke trên phố Kênh Dương.
Quận Lê Chân khiến dư luận không khỏi hoang mang.
Ngay sau đó, hai nghi phạm đã bị cơ quan công an bắt giữ khi đang lẩn trốn ở Đắk Lắk.
Một nghi phạm khác bị bắt giữ khi lẩn trốn tại Bình Phước.
Một lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đã nhận được thông báo từ công an.
Tỉnh Đắk Lắk về việc bắt giữ đối tượng Lê Văn Khánh, sinh năm 1990.
Và Trần Viết Trung, sinh năm 1988, cùng ở quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Ea Hờ Leo.
Lê Văn Khánh và Trần Viết Trung là hai trong ba nghi phạm đang bị phòng cảnh sát hình sự.
Và công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng truy bắt để điều tra về hành vi sát hại người.
Sau khi gây ra án mạng xảy ra tại quán karaoke 105 Kênh Dương, quận Lê Chân.
Dạng sáng 21 tháng 10.
vị lãnh đạo này cũng đã đưa ra thẩm quyền
Cũng thông tin, sáng ngày 3 tháng 10, tổ công tác thuộc Công an thành phố Hải Phòng.
Tiếp nhận hai nghi phạm trên và tổ chức di lý các đối tượng về Hải Phòng để phục vụ điều tra.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị truy bắt nghi phạm còn lại.
Tối 22 tháng 10, Công an huyện Ea Hờ Leo, Đắk Lắk cho biết vừa phối hợp với Công an xã Ea Nam.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ thành công hai đối tượng nêu trên.
Cụ thể, sáng cùng ngày, nhận được tin báo, hai đối tượng tham gia vụ sát hại người.
Ở thành phố Hải Phòng đang trên xe khách để bỏ trốn.
Công an Đắk Lắk xác định xe khách đi qua địa bàn xã Ea Nam.
Sau đó công an huyện Ea Hờ Leo phối hợp với công an xã Ea Nam.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk vây bắt thành công hai đối tượng.
Tại công an tỉnh Đắk Lắk, bước đầu đối tượng Khánh khai nhận.
Sau khi bốn khách nam vào quán thì gọi bốn nhân viên nữ và hai bình khí cười.
Khi hát xong tính tiền thì khách nói bình thứ hai chỉ mới hút được 5 quả.
Lúc này Khánh hỏi lại nhân viên trong phòng thì nói là hút được mười mấy quả rồi và bình không thiếu khí.
Trước đó, rạng sáng ngày 21 tháng 10, Công an quận Lê Chân tiếp nhận thông tin của người dân.
Về việc phát hiện một nam giới nằm bất động tại khu vực khách sạn Sinh Viên, phố Kênh Dương.
Trên người này có nhiều vết máu nghi liên quan tới vụ án.
Ngay sau đó, công an quận Lê Trân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an thành phố Hải Phòng.
Tới bảo vệ hiện trường, thu thập nhân chứng để xác minh làm rõ.
Qua xác minh, cơ quan công an bước đầu xác định.
Tối 20 tháng 10, nhóm 5 người gồm Hoàng NT sinh năm 1995, quê Nghệ An.
Nguyễn Đức Thành, sinh năm 1994, quê Hà Tĩnh và Nguyễn VT, sinh năm 1998, quê Phú Thọ.
Bùi A T sinh năm 1994, Đào T A sinh năm 2007 cùng ở Hải Phòng đến phố Văn Cao, quận Ngô Quyền uống rượu.
Đến nửa đêm, cả nhóm thanh niên này di chuyển đến quán karaoke 105 Kênh Dương, phường Kênh Dương.
Lê Trân, Hải Phòng hát, sau đó Bùi AT về trước.
Khoảng vài giờ sau, nhóm thanh niên thanh toán phòng hát và xảy ra mâu thuẫn với nhóm nhân viên quán karaoke.
Là Lê Văn Khánh, sinh năm 1990 và Trần Viết Trung, sinh năm 1988, cùng trú tại quận Ngô Quyền.
Quá trình xô xát, nhân viên quán hát có dùng dao đuổi đánh nhóm khách.
Hậu quả khiến Hoàng NT 1995 quê Nghệ An tử vong và hai người khác bị thương nặng.
Cũng liên quan đến vụ án mạng này.
Thứ ba đã bị bắt giữ tại tỉnh Bình Phước.
Ngày 23 tháng 10, thông tin từ Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ Quách Đại Hải.
Sinh năm 1999, quê Hải Phòng, vì có liên quan đến vụ dùng dao sát hại người tại quán karaoke ở quê nhà.
Sau khi xảy ra vụ án, Hải cùng một số đối tượng liên quan đã bỏ trốn khỏi địa phương vào các tỉnh phía Nam.
Sau khi nhận được thông báo tìm đối tượng từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Công an tỉnh Bình Phước đã tích cực phối hợp theo dõi đối tượng.
Vào chiều ngày 22 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 14, thôn Sơn Phú, xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng và kiểm tra ô tô khách biển số tỉnh Nam Định đang di chuyển hướng từ tỉnh Đắk Nông đi tỉnh Bình Phước.
Qua kiểm tra, công an phát hiện Quách Đại Hải có mặt trên xe nên đã tạm giữ và thông báo cho công an thành phố Hải Phòng để phối hợp xử lý.
Đối tượng được tạm giữ tại công an tỉnh Bình Phước để chờ bàn giao cho công an thành phố Hải Phòng.
Tiếp nhận xử lý theo thẩm quyền.
Ngày 23 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người.
Gây dối trật tự công cộng tại quán karaoke Tonight để điều tra xử lý theo quy định, đồng thời tạm giữ 8 đối tượng liên quan.
Chiều ngày 23 tháng 10, Đại tá Lê Nguyên Trường, Phó Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã khen thưởng đột xuất các lực lượng tham gia điều tra.
Khám phá vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke nói trên, đồng thời yêu cầu phòng cảnh sát hình sự tiếp tục làm tốt công tác tham mưu.
Đôn đốc, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tập trung đấu tranh, trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm liên quan đến các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Có thể thấy thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra các vụ ẩu đả, án mạng nghiêm trọng vì những mâu thuẫn xuất phát từ hát karaoke.
Tưởng chừng đây là một dịch vụ giải trí nhưng lại trở thành nguồn cơn của mâu thuẫn.
Khiến nhiều người có những hành vi tàn ác, để từ đó gây ra những hậu quả nặng nề, người thì bị tước đi mạng sống, người vướng vào vòng lao lý.
Mỗi người cần tỉnh táo, bình tĩnh hơn nữa khi giải quyết các mâu thuẫn để tránh các vụ việc đau lòng xảy ra.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.